Kiểm soát chặt chẽ giá thịt lợn để sớm đưa giá lợn hơi về mức là 60.000 đồng một kg trong tháng này.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá vừa đưa ra.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tìm giải pháp giảm giá lợn hơi.
Đồng thời với việc bảo đảm lợi ích hài hòa giữa người sản xuất, phân phối và người tiêu dùng.
Xây dựng kế hoạch tái đàn cụ thể, bảo đảm nguồn cung, đáp ứng đủ nhu cầu trong nước ngay trong đầu quý ba.
Kiểm soát và có giải pháp bình ổn giá.
Thủ tướng cũng yêu cầu giả soát đánh giá thực trạng hệ thống phân phối để làm rõ những bất cập đã đẩy giá lợn hơi lên cao.